các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube của báo Sức Khỏe và Đời Sống. Vừa rồi là một số thông tin chính sẽ có trong chương trình ngày hôm nay, còn bây giờ là phần tin chi tiết. Thưa quý vị, liên quan vụ cô gái tử vong trên sofa ở chung cư Hà Nội, mới đây cơ quan công an đã thông tin thêm một số tình tiết quan trọng. Theo đó, quá trình điều tra, lực lượng chức năng phát hiện.
Sim điện thoại của nạn nhân bị tháo ra, xe ô tô cá nhân cũng bị mất một cách bí ẩn. Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội cho biết.
Căn hộ tòa S403 đứng tên nạn nhân, quê ở thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Nạn nhân mua căn hộ này cách đây khoảng 2 năm. Sự việc bắt đầu từ tin báo của người nhà.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an tỉnh Đồng Nai nghi ngờ người mất tích ở Hà Nội.
Nên đã phối hợp với công an thủ đô tìm kiếm.
Sau đó, lực lượng chức năng tiếp tục phối hợp với ban quản lý khu đô thị để tìm kiếm nạn nhân.
Lãnh đạo phường Tây Mỗ thông tin thêm, tổ trưởng dân phố ở hiện trường có kể lại.
Nạn nhân đã khô nằm trên ghế sofa, sim điện thoại bị tháo ra.
Lực lượng chức năng cũng tìm kiếm ô tô của nạn nhân ở khu vực bãi đỗ xe nhưng không thấy.
Còn việc nạn nhân ở cùng với ai hay không thì công an đang tiến hành xác minh.
Ghi nhận vào ngày 28 tháng 4, căn hộ trên vẫn được đóng kín.
Trên cánh cửa còn nhiều băng dính màu trắng.
Theo một số người dân, 2 ngày qua không nhìn thấy bất kỳ người nào mở cửa phòng.
Còn băng dính màu trắng nằm ở cửa từ rất lâu.
Một người sống cùng tầng nạn nhân cho biết do không ở cạnh căn hộ nên chỉ nghe người trong tầng.
Giờ đã chuyển đi nơi khác kể.
Năm 2022, căn nhà này có hai người ở, một người đàn ông và một phụ nữ trẻ tuổi.
Người nam trông rất giống người nước ngoài và hai bên thường có lời qua tiếng lại.
Đỉnh điểm vào tháng 9 năm 2022, những người cạnh bên nghe thấy trong căn hộ có tiếng cãi cọ giữa hai người.
Kèm theo tiếng động như vỡ chén bát.
Từ đó trở đi căn phòng không còn tiếng gì nữa.
Cũng theo một số người dân sống cùng tầng, năm 2022 họ từng nghe thấy mùi hôi thối và báo cho đơn vị quản lý tòa nhà.
Tuy nhiên mùi thối cũng không nồng nặc và khó chịu nên mọi người cứ nghĩ là do hệ thống vệ sinh hoặc mùi rác.
Hiện công an vẫn đang điều tra làm rõ vụ việc này.
Nối tiếp bản tin là những cập nhật về vụ bác sĩ sát hại phi tang người tình ở Đồng Nai.
Theo một số đồng nghiệp của nghi phạm, đối tượng Danh Sơn.
Có chuyên môn tốt, hiền lành, nhưng vị bác sĩ này đã dùng chuyên môn được đào tạo cho việc cứu người.
Để sát hại người ngay tại bệnh viện rồi phi tang nạn nhân một cách dã man.
Ngày 28 tháng 4, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai cho biết.
Ông vẫn chưa hết bàng hoàng về việc một bác sĩ của bệnh viện là nghi can vụ án sát hại phi tang người tình vừa xảy ra.
Theo vị này, bác sĩ Danh Sơn, nghi can sát hại người.
Làm việc tại khoa ngoại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai khoảng 7 đến 8 năm nay.
Bác sĩ Danh Sơn có vợ cùng công tác tại bệnh viện.
Riêng người phụ nữ là nạn nhân trong vụ việc không phải là nhân viên của bệnh viện.
Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai cho biết thêm.
Bác sĩ Danh Sơn là người ít nói, làm công tác chuyên môn tốt.
Được đồng nghiệp đánh giá là hiền lành, không thấy biểu hiện gì khác lạ trong thời gian qua.
Cũng theo vị này, cơ quan điều tra xác định hiện trường gây án là phòng nghỉ của bác sĩ trực tại bệnh viện.
Trước đó vào ngày 26 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đã phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Điều tra vụ án mạng xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Theo thông tin ban đầu, nghi can gây án là Danh Sơn, 36 tuổi, ngụ xã Hiếu Liêm, huyện Vĩnh Cửu.
Là bác sĩ ngoại khoa đang làm việc tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Nạn nhân là chị TTBN, 37 tuổi, ngụ Biên Hòa, Đồng Nai.
Ngày 16 tháng 4, người nhà chị N đến cơ quan công an trình báo.
Về việc chị này đã mất tích từ trưa ngày 13 tháng 4.
Sau khi đưa con đi học tại phường Trung Dũng, thành phố Biên Hòa.
Sau khi tiếp nhận thông tin, cơ quan công an vào cuộc kiểm tra.
Ra soát, xác minh các thông tin liên quan để tìm kiếm chị N.
Sau thời gian điều tra, cơ quan công an đã xác định.
Nghi can liên quan đến việc mất tích của chị N là Danh Sơn.
Nên triệu tập bác sĩ này đến làm việc.
Tại cơ quan công an, bác sĩ Sơn khai nhận đã sát hại nạn nhân do xuất phát từ mâu thuẫn tình cảm.
Sau khi sát hại người tình, nghi can đã phân mảnh nạn nhân rồi phi tang nhiều nơi.
Nhằm che giấu hành vi phạm tội.
Theo lời khai của Danh Sơn.
Khoảng một năm nay, ông Sơn có quan hệ tình cảm với chị N.
Thời điểm này cả hai người đã có gia đình riêng.
Gần đây chị N thông báo đã có thai là con với ông Sơn.
Sợ gia đình biết chuyện sẽ ảnh hưởng đến danh dự và công việc của cả hai người.
Nên Danh Sơn đã tìm cách xử lý.
Trưa ngày 13 tháng 4, Danh Sơn đang trực tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Thì chị N đến nói chuyện cùng bàn cách giải quyết.
Ít phút sau, nghe chị N than mệt.
Danh Sơn đã tiến hành truyền nước cho chị N tại phòng trực của mình.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định.
Nghi can đã dùng thuốc an thần bơm vào bình truyền nước vượt liều lượng cho phép nhiều lần.
Với mục đích làm cho người tình tử vong.
Sau đó Danh Sơn đã phân mảnh nạn nhân.
Rồi đem phi tang cho khu công nghiệp ở thành phố Biên Hòa.
Và ở khu rừng thuộc xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu.
Sáng ngày 28 tháng 4, sau vụ cháy rừng Tây Côn Lĩnh ở huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Anh Nguyễn Tiến Hải, 47 tuổi, cán bộ hạt kiểm lâm huyện Vị Xuyên cho biết.
Phổi anh bị tổn thương do ngộ độc khói.
Bụi, đến nay sức khỏe đã dần ổn định.
Nhớ lại khoảnh khắc ngọn lửa bùng lên khiến hai đồng nghiệp hy sinh.
Anh Hải vẫn hằn in nỗi bàng hoàng trên nét mặt.
Anh Hải cho biết ngọn lửa bùng lên quá nhanh.
Anh có 7 năm làm công tác tại hạt kiểm lâm huyện Vị Xuyên.
Nhưng chưa bao giờ gặp trận gió khiến lửa bùng phát nhanh như thế này.
Mọi người không kịp trở tay.
Cũng theo lời kể của anh Hải, khi xảy ra vụ cháy rừng.
Anh cùng 6 người khác lập thành một tổ để chữa cháy.
Thời điểm có mặt ở hiện trường, tổ đã phát đường băng cản lửa.
Và tìm vị trí để đứng quan sát.
Trong quá trình trên, gió mạnh bất ngờ thổi lửa bùng lên cao khoảng 15 20 mét.
Tạt về nhóm 7 người.
Khi phát hiện, ngọn lửa chỉ cách chỗ anh Hải đứng khoảng 15 mét.
Lúc đó quá bất ngờ, mọi người chỉ biết hô nhau chạy.
Trong đó có ba dân quân chạy trước và rẽ sang bên trái.
Anh Hải nhớ lại, anh đi sau cùng chỉ biết hô anh em chạy thật nhanh lên.
Khi lửa tạt mạnh quá, hơi nóng đến sau gáy.
Thì anh mới rẽ sang trái, hướng theo các anh dân quân.
Sau khi cố gắng chạy thoát khỏi đám cháy.
Anh Hải kiệt sức được ba dân quân hỗ trợ đưa ra xa hơn.
Tại đây mọi người tìm cách liên hệ với đội cứu hộ cứu nạn.
Tiếp đó anh Hải được đưa xuống núi an toàn và đi cấp cứu.
Điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Giang.
Khi nhắc về đồng nghiệp hy sinh, anh Hải nghẹn giọng.
Hai đồng nghiệp chạy ngược lên dốc nên không đủ sức.
Anh chỉ chạy nhanh hơn hai đồng nghiệp vài bước chân.
Đến khi quay lại nhìn ngọn lửa lớn đã cháy qua.
Bao trùm hết một khu vực lớn.
Trước đó vào khoảng 2 giờ 30 phút ngày 26 tháng 4.
Đám cháy bùng phát tại khu vực đỉnh núi thuộc khu vực giáp danh ba.
Xã Phương Tiến, Xín Trải, Lao Trải, huyện Vị Xuyên.
Điều kiện thời tiết nắng nóng, hanh khô và gió mạnh.
Đã khiến đám cháy lan rộng trên diện tích khoảng 15 hectare.
Ngay sau đó, tỉnh Hà Giang đã huy động khoảng 700 người tham gia dập lửa.
Trong quá trình dập lửa có hai kiểm lâm hy sinh và một kiểm lâm khác bị thương.
Sau hơn 4 ngày nỗ lực tìm kiếm nhưng không có phát hiện mới.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ngãi quyết định rút các tàu ở hiện trường.
Dừng tìm kiếm thuyền viên mất tích trên biển.
Thông tin này đã được Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi.
Xác nhận vào ngày 28 tháng 4.
Theo chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi.
Cơ quan chức năng cũng như lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh quyết định.
Dừng việc tìm kiếm vì đã hơn 4 ngày trôi qua.
Dù đã huy động tối đa tàu thuyền, nhân lực mở rộng các vùng tìm kiếm.
Nhưng không có kết quả khả thi.
Vị này thông tin thêm, mặc dù dừng việc tìm kiếm.
Nhưng trước mắt, đơn vị vẫn chỉ đạo tàu cứu hộ của Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Quay về đảo Lý Sơn đời cơ, từ nghiệp vụ của ngành hàng hải tạm hiểu là vị trí tạm dừng.
Để đợi lệnh, chờ cơ hội xuất phát, sẵn sàng ứng phó khi có diễn biến mới.
Trước đó khoảng 4 giờ ngày 24 tháng 4, tàu kéo LA 06695 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Minh Linh kéo theo xà lan LA 06883 đi từ cảng Kỳ Hà, Quảng Nam.
Xa đảo Lý Sơn, Quảng Ngãi.
Khi cách đảo Lý Sơn khoảng 3 hải lý, sự cố xảy ra khiến tàu kéo bị chìm và xà lan lật.
Khiến nhiều người đi trên tàu gặp nạn.
Sau 3 ngày tìm kiếm, lực lượng cứu nạn tìm thấy 4 nạn nhân.
Tuy nhiên, qua xác định danh tính 4 người tử vong, cơ quan chức năng phát hiện cả 4 người này.
Không có trong danh sách thuyền viên xuất bến.
Danh sách thuyền viên xuất bến được đơn vị thuê tàu trình báo với cơ quan chức năng.
Gồm 5 người khác tới nay vẫn mất liên lạc.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa mới cập nhật được.
Mời quý vị theo dõi ngay sau đây.
Xử phạt du khách có hành vi phản cảm tại vùng biển Vũng Tàu.
Mới đây, theo Công an thành phố Vũng Tàu, một nam du khách đã có hành vi phóng uế nơi công cộng.
Là anh Nguyễn Văn Nhạc, 34 tuổi, quê ở Hà Tĩnh.
Vụ việc xảy ra khoảng 13 h ngày 26 tháng 4 tại đường Trần Phú, chạy dọc bãi biển trước thành phố Vũng Tàu.
Đến ngày 28 tháng 4, anh Nhạc đã bị chính quyền thành phố Vũng Tàu triệu tập.
Làm việc với cơ quan chức năng, anh thừa nhận hành vi của mình.
Anh Nhạc cho biết, hôm 26 tháng 4, anh từ Tây Ninh xuống.
Vũng Tàu chơi bằng xe ô tô con, trên xe có một người bạn của tài xế.
Sau chầu nhậu tại Vũng Tàu, tài xế lái xe chở họ dạo biển.
Khi đến đường Trần Phú chạy dọc biển bãi trước, anh Nhạc đề nghị tài xế dừng xe để đi nhẹ.
Sau đó người này đứng trên bờ kè phóng uế xuống biển.
Hành động phản cảm này của anh Nhạc đã được người dân kịp thời ghi lại.
Sau đó vị khách này bị chính quyền mời lên làm việc và ra quyết định xử phạt 200.000 đồng.
Ngày 28 tháng 4, Công an thành phố Ninh Bình cho biết.
Tổ công tác 161 vừa bắt giữ đối tượng trộm cắp tài sản liên tỉnh.
Trong quá trình tuần tra, đến 23 h ngày 27 tháng 4.
Tại đường Trần Hưng Đạo, phường Đông Thành, thành phố Ninh Bình.
Tổ công tác 161 phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe máy Honda mang biển kiểm soát 37 D1.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã dừng xe tiến hành kiểm tra hành chính và phát hiện chiếc xe không phải chính chủ.
Xác minh ban đầu, nam thanh niên khai nhận tên là Vi Văn Hùng, sinh năm 2006.
Trú tại thôn Sơn Thủy, xã Tân Bình, huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Đã lấy trộm chiếc xe nói trên vào lúc 18 h 30 phút tại phường Quán Bàu, thành phố Vinh trong thời gian cùng ngày.
Và điều khiển xe ra Hà Nội để bán kiếm tiền tiêu xài.
Ngoài ra, Hùng còn khai nhận thêm việc trộm cắp tài sản một xe máy cùng nhãn hiệu Honda.
Tại thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa vào ngày 6 tháng 10 năm 2023.
Tổ công tác cũng thu giữ của Hùng một đoàn phá khóa xe máy.
Vừa qua, Công an thành phố Hạ Long, Quảng Ninh cho biết.
Đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Lê Anh Phương để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó hồi 15 h ngày 26 tháng 4, Công an thành phố Hạ Long tiếp nhận tố giác của chị HTKO.
Sinh năm 1997, chú phường Hà Khẩu, về việc một người phụ nữ vào cửa hàng kinh doanh vàng của gia đình.
Giả vờ hỏi mua rồi cướp một chiếc nhẫn tròn vàng, trọng lượng 5 chỉ, trị giá khoảng 37 triệu đồng.
Sau khi cướp giật tài sản, đối tượng nhanh chóng chạy ra xe máy đang để ngoài cửa hàng và tẩu thoát.
Ngay lập tức công an thành phố Hạ Long đã phân công lực lượng khám nghiệm hiện trường.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ truy xét theo dấu vết.
Đến 20 giờ cùng ngày, công an thành phố Hạ Long đã bắt giữ được Lê Anh Phương.
Thu giữ vật chứng của vụ án là một chiếc nhẫn vàng tròn trọng lượng 5 chỉ.
Ngày 28 tháng 4, lực lượng chức năng thành phố Thủ Đức đang phối hợp với các đơn vị liên quan.
Làm rõ vụ xe đầu kéo container bị lật trên quốc lộ 1.
Khoảng 11 giờ 40 phút cùng ngày.
Nam tài xế điều khiển xe đầu kéo container lưu thông trên quốc lộ 1 hướng từ cầu vượt Trạm 2 đi quận 12.
Khi đến giao lộ quốc lộ 1 đường vào Đại học Quốc gia Tp hcm, phường Linh Trung, tp Thủ Đức.
Phương tiện này bất ngờ tông vào giải phân cách rồi lật ngang giữa đường.
Theo nhân chứng, trước khi lật xe container có dấu hiệu trao đảo.
Tại hiện trường, xe container nằm ngang trên đường.
Phía trước đầu xe, một biển báo giao thông bị tông gãy, dầu nhớt chảy dài.
Vụ tai nạn may mắn không có người bị thương.
Đội cảnh sát giao thông Rạch Chiếc thuộc phòng cảnh sát giao thông pc tám.
Công an tp hcm đã nhanh chóng có mặt khám nghiệm xử lý hiện trường.
Sáng ngày 28 tháng 4 tại khu vực công viên Bạch Đằng, phường Phú Cường.
Thành phố Thủ Dầu Một đã diễn ra lễ khai mạc giải đua thuyền truyền thống tỉnh Bình Dương năm 2024.
Theo đó, gần 150 vận động viên về tranh tài tại giải.
Giải đấu do Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Bình Dương phối hợp.
Cùng các đơn vị liên quan tổ chức nhằm chào mừng kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam.
Thống nhất đất nước 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2024.
Năm ngày Quốc tế Lao động, mùng 1 tháng 5 năm 1886, mùng 1 tháng 5 năm 2024.
Giải đua thuyền truyền thống tỉnh Bình Dương năm 2024 diễn ra trên đoạn sông Sài Gòn.
Khu vực công viên Bạch Đằng, phường Phú Cường, thành phố Thủ Dầu Một.
Thu hút gần 150 vận động viên của
Đội thuyền đến từ các huyện, thành phố trong tỉnh.
Và nhận được sự theo dõi cổ vũ của hàng ngàn khán giả trong khu vực.
Các đội tranh tài ở hai cự ly, cự ly 500 m nam đường thẳng.
Mét nam đường trường của thuyền nhựa composite 12 người.
Lãnh đạo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Bình Dương cho biết.
Giải đua thuyền truyền thống là sự kiện quan trọng được lãnh đạo tỉnh Bình Dương quan tâm.
Đưa vào kế hoạch tổ chức kỷ niệm các ngày lễ lớn của đất nước.
Bên cạnh đó, giải không đơn thuần là cuộc thi tài thể thao.
Mà còn là hoạt động văn hóa truyền thống tốt đẹp.
Mang bản sắc riêng và có ảnh hưởng sâu sắc đến đời sống tinh thần của nhân dân.
Hoạt động nhằm tạo không khí thi đua sôi nổi.
Phục vụ nhu cầu vui chơi giải trí tinh thần của nhân dân.
Tuyên truyền quảng bá hình ảnh và các thành tựu kinh tế xã hội của tỉnh.
Đồng thời động viên, cổ vũ, duy trì phong trào tập luyện thể dục thể thao trong nhân dân.
Góp phần nâng cao sức khỏe trong nhân dân và bảo tồn, phát huy nét đẹp truyền thống của dân tộc. Thưa quý vị, cũng trong sáng 28 tháng 4, hàng vạn du khách đã đến thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa. Được biết do dịp nghỉ lễ kéo dài 5 ngày, trùng với dịp
hoạt động nhằm tạo không khí thi đua sôi nổi
Chơi nghỉ dưỡng. Những tuyến đường ven biển như Phạm Văn Đồng, Trần Phú đôi lúc ùn tắc cục bộ do xe du lịch đông. Dịp này còn có rất đông người dân hành hương lễ hội Tháp Bà Ponagar đang diễn ra tại phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang. Tại khu di tích Tháp Bà Ponagar, sáng 28 tháng 4 đã có hàng ngàn khách du lịch và đồng bào Chăm về hành hương. Ban tổ chức lễ hội Tháp Bà Ponagar dựng rất nhiều lán sạp trên sân tháp, hỗ trợ nước uống để người dân thực hành tín ngưỡng dân gian.
Lượng khách đông nhưng điều phối tốt nên các hoạt động lễ hội diễn ra trong trật tự an toàn.
Đặc biệt với sự cho phép của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Pháo hoa tầm cao sẽ được bắn tại đảo Hòn Tre trong hai đêm, 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Bên cạnh đó, các show diễn của nhà hát đó ở khu vực Bãi Tiên.
Khu du lịch Hòn Tằm, khu du lịch đảo Hoa Lan luôn sẵn sàng phục vụ du khách.
Đến Khánh Hòa trong đợt lễ này, du khách sẽ được tận hưởng không khí lễ hội sôi động.
Nổi bật nhất là Liên hoan quốc tế nhạc jazz tại quảng trường mùng 2 tháng 4.
Được tổ chức liên tục trong 5 đêm từ 27 tháng 4 đến mùng 1 tháng 5.
Với sự tham gia của nhiều ca sĩ, nghệ sĩ nổi tiếng trong và ngoài nước.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại